Khi Nguyễn Xuân Quý bị bắt, hắn đã khai ra tên của một đối tượng trên địa bàn Hà Nội đã từng bắt tay với mình trong phi vụ đặt hàng 300 viên thuốc lắc. Đó chính là Hương Mầu.
Lúc đó, khi đang điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, nhận đơn đặt hàng, Quý giấu 300 viên thuốc lắc vào các vỏ túi trà Thái Nguyên, sau đó giao cho đàn em Nguyễn Văn Ngọc đi giao.
Đã mang số ma túy này đến chung cư Mi Bách Gia Lâm, nơi ở của Hương Mẩu để giao hàng.
Ngoài phi vụ kể trên, Nguyễn Văn Ngọc còn khai, tối ngày 10 tháng 3 năm 2021, theo chỉ đạo của Nguyễn Xuân Quý, Ngọc đã mang hai túi chứa khoảng 1.000 viên thuốc lắc đến giao tại kho của Hương Mẩu ở phường Đức Giang, quận Long Biên.
Những lời khai của các đối tượng trong đường dây của Nguyễn Xuân Quý đã đem đến cho cơ quan điều tra nhiều thông tin rất quý giá về đối tượng Hương Mẩu, đặc biệt trong đó có hai địa chỉ liên quan tới hoạt động mua bán ma túy của Hương.
Đó là một căn hộ ở tầng 34 chung cư Mipec Gia Lâm và một căn nhà được xem là kho chứa hàng của Hương ở phường Đức Giang, Gia Lâm.
đối tượng đã chọn vị trí của căn nhà là một căn trung cư bị góp khuất

Từ Mi Pách, Hường dễ dàng di chuyển đến địa bàn Long Biên, là nơi đối tượng này có rất nhiều anh em họ hàng.
Nên là đối tượng là thường xuyên di chuyển về cái địa chỉ nhà, qua lại giữa các địa chỉ ở bên Đức Giang.
Thì đối tượng này thường xuyên đi đường D.
Và đặc thù cái đường đê thì là buổi tối, nhất là buổi tối thì nó rất vắng vẻ.
Nên là rất khó trong công tác trinh sát.
Nên là với cái đường đê này thì là cũng anh em cũng tận dụng địa hình.
Tức là nó có lối trên và lối dưới.
Nhiều khi là anh em cũng phải đi, nếu đối tượng đi lối trên thì ta đi lối đê dưới.
Mà đối tượng đi lối đê dưới thì ta đi lối đê trên.
Để tránh cho cái việc đối tượng phát hiện ra có nắm bắt.
Và cũng để thuận tiện cho quá trình theo dõi.
Tại Long Biên, Hương thuê hai ngôi nhà để làm kho chứa hàng.
Một ở địa chỉ số 96 Đức Giang.
Chính là địa chỉ mà đàn em của Nguyễn Xuân Quý đã cung cấp cho cơ quan điều tra.
Và kho còn lại nằm ở ngõ 52 Gia Quất, phường Thượng Thanh.
Đây là hai ngôi nhà 4 tầng kiên cố.
Được lắp đặt hệ thống camera giám sát chặt chẽ.
Và mỗi kho.
Đều có két sắt cài đặt mật mã.
Để cất giấu ma túy. Hai.
Kho hàng này, Hương giao cho các đối tượng thân thích.
Ở tại đó để trông coi.
Đặc biệt, các kho đều nằm trong khu vực dân cư.
Làng xã của Hương.
Như vậy Hương dễ dàng thiết lập vòng cảnh giới.
Dễ dàng nắm bắt thông tin.
Khi có vấn đề bất thường.
Đối tượng gương mẫu là một đối tượng.
Mà có rất nhiều.
Lực lượng ở trong công an thành phố.
Đã tiến hành đấu tranh với đối tượng này.
Thế nhưng mà cũng không đều không thành công.
Và rất khó và đối tượng đều thoát.
Lý do là bởi vì.
Cũng có thể chỉ bắt được tay chân của Hương Mẩu.
Nhưng các đối tượng tay chân thì cũng đều được.
Sự giáo dục rồi cái sự cưu mang của đối tượng.
Rất trung thành và không khai về đối tượng cầm đầu.
Chính vì thế mà.
Cũng rất nhiều đơn vị đã làm nhưng không với tới được cái đối tượng cầm đầu này.
Đấy là điều thứ nhất.
Điều thứ hai là trong cái quá trình.
Như nói lúc đầu là đối tượng cũng có rất nhiều những cái chân rết.
Và tiếp cận với lực lượng của chúng ta.
Cho nên là anh em đi làm nhưng mà nhiều khi chỉ sơ sẩy thôi.
Thì cũng có thể là.
Dẫn tới cái lộ thông tin là đối tượng sẽ.
Nằm im hoặc là đối tượng sẽ có.
Những cái thủ đoạn khác để đối phó.
Cái vấn đề thứ ba là các cái.
Trong quá trình làm thì.
Do cái việc là chúng ta cũng.
Trước đây thì đánh giá.
Cái đối tượng nó chưa được kỹ.
Cho nên là cái quá trình làm.
Khi mà bắt những cái đối tượng mà.
Là những đối tượng thực hành.
Của cái.
Đối tượng này giúp sức cho đối tượng thì.
Nó dẫn tới cái việc động lộ.
Bởi vì thực ra là đối tượng có rất nhiều những cái địa điểm.
Khác nhau để hoạt động.
Và mỗi một địa điểm nó cũng.
Giao cho một số những đối tượng rất là thân tín.
Thế cho nên là chỉ cần có động.
Ở một đối điểm thì các điểm khác.
Cũng có thể sẽ không còn.
Nữa, cho nên là cái việc bắt giữ.
Nó cũng rất là khó.
Cứ như vậy, trong vòng khoảng chục năm trở lại đây.
Khương Mầu đã xây dựng một đường dây.
Buôn bán ma túy tổng hợp.
Vào loại siêu to khổng lồ.
Cung cấp ma túy cho nhiều đường dây ở Hà Nội.
Mỗi đơn hàng cô ta bán.
Cả cân ma túy đá trở lên.
Trị giá từ 250 đến 300 triệu đồng.
Dân buôn ma túy đá.
Ở Hà Nội từng đồn rằng.
vào diễn tuyết nguyên đán hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, Khương đã mạnh tay gom tiền.
Đặt cả tạ ma túy đá.
Trị giá vài chục tỷ đồng để tiêu thụ.
Từ những lời đồn này.
Mà tiếng tăm hương màu.
Càng ngày càng nổi trong giới buôn hàng trắng.
Qua nhiều ngày.
Giám sát và.
Cài cắm camera.
Để mình theo dõi cái gì biến động của nó.
Thì chúng tôi xác định là.
Có nhiều đối tượng.
Là đàn em, là tay sai.
Cho đối tượng Hương.
Nổi lên là đối tượng Ngô Duy Dương.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Tổ 20 phường Thượng Thanh.
Quận Long Biên.
Thứ hai là đối tượng.
Nguyễn Thành Đức.
Phường Thụy Khuê.
Phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Và thứ ba là đối tượng Kim Anh.
Đối tượng Kim Anh là phường Cầu Dền.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đối tượng Dương là một đối tượng nhà ở bên Đức Giang.
Đối tượng này thì người nhỏ con.
Nhưng mà rất nhanh.
Hoạt động theo sự chỉ đạo của Hương Mộc.
Rất là chủ động.
Chủ động liên lạc và liên hệ.
Để hoạt động về việc vận chuyển.
Cũng như đi giao ma túy cho khách.
Qua giám sát nhà riêng.
Tại Phú Đức Giang.
Thì bọn tôi nắm bắt được.
Cái nơi cất giấu ma túy.
Ngoài nhà hương mộc.
Thì Duy Dương vẫn.
Cất giấu ma túy tại nhà của Dương.
Trực tiếp là tại phòng ngủ của đối tượng.
Khi Hương chỉ đạo thì Dương sẽ.
Là người mang ma túy đi giao cho khách.
Dương từng có một tiền án.
Là người láu cá.
Ban ngày Dương rất ít khi xuất hiện.
Chỉ thường đi ra ngoài vào ban đêm.
Đối với Hương, Dương là tay sai trung thành nhất.
Mọi hoạt động của Dương.
Đều nhất nhất làm theo chỉ đạo của đàn chị.
Nhiều năm trong giới buôn hàng trắng.
Có nhiều tai mắt, nhiều mối quan hệ.
Hưng Mầu tự tin cho rằng.
Kinh nghiệm để không bị công an phát hiện.
Chính là không hoạt động theo bất kỳ quy luật nào cả. Quy luật để mà nắm bắt.
Duy nhất là đối tượng chỉ đi đường D.
Ngoài đường đê ra thì đối tượng gần như.
Không có đi đường trong phố.
Tại vì trong phố thì đối tượng.
Thứ nhất là tránh sự kiểm soát.
Có các chốt 11 tránh sự giám sát của các cơ quan chức năng.
Nhưng mà đa phần là sẽ lựa chọn những khu.
Nhưng mà vui chơi gọi là vui chơi.
Của các thiếu nhi.
Để đối tượng dễ dàng phát hiện.
Đặc thù của trong giờ hành chính.
Đối tượng này thì lại thích giao.
Gần như là cũng có một số hoạt động.
Buôn bán ma túy.
Trong cái giờ hành chính.
Giờ hành chính thì đặc thù của khu vui chơi.
Là các trẻ nhỏ ấy.
Chỉ có trẻ nhỏ và người già.
Ở khu vui chơi thôi.
chứ không có thanh niên
Nên là đối tượng nắm bắt được việc đấy.
Cũng lợi dụng vào cái việc đấy.
Để xem tiến hành bàn giao.
Và khi các đối tượng đàn em.
Xuống giao ma túy thì đối tượng Hương sẽ ở trên tòa nhà và ra phía ban công và đẩy xuống xung quanh.
Bao quát xung quanh vị trí, toàn bộ vị trí.
Để xem có các gọi là các ai theo dõi.
Ai tổ chức truy bắt gì không.
Các đối tượng đa số đã trao đổi bằng điện thoại.
Bằng mạng xã hội.
Cũng có gặp nhau nhưng rất ít.
Ít khi bọn chúng gặp nhau.
Chỉ hầu như nếu có gặp nhau thì đi.
Chủ yếu là ăn tối.
Sau đó các đối tượng nhà ai về nhà đấy.
Còn việc mua bán ma túy thì chủ yếu chỉ đạo qua điện thoại.
Ít khi các đối tượng gặp nhau.
Để giao ma túy.
Cái việc giao nhận ma túy thì đa số là.
Dương sẽ là người chủ động đến.
Gập gương để lấy.
Chứ Hương không mang cho giao đưa cho Dương.
Trong các hoạt động giao dịch của mình.
Hương và đồng bọn thống nhất.
Quy ước với nhau dùng những tiếng lóng.
Như ngô để chỉ ma túy đá.
Nước tức là thuốc lắc.
Và kem chính là ketamin.
Trong nhiều đầu mối làm ăn với Hương.
Có một đối tượng giấu mình.
Rất bí ẩn, thường được gọi là.
Chen hoặc mèo.
Hương đã từng đặt mua của Mèo.
Số lượng ma túy lớn từ 5 đến 7 kg.
Chèn cẩn thận.
Không để lộ thân phận thực sự của mình là ai.
Thế nhưng cả Hương.
Và Chen đều không ngờ rằng.
Chính Chen lại là người lộ sáng.
Trước cả Hường.
Trong năm 2021, Công an Hà Nội.
Phát hiện ra một đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Từ Nghệ An về Hà Nội.
Với số lượng rất lớn.
Đối tượng cầm đầu đường dây này có tên là.
Nguyễn Nhự Lý.
Sinh năm 1992 ở huyện Thanh Chương, Nghệ An.
Nguyễn Nhự Lý.
Là đối tượng bị công an Nghệ An.
Ra truy nã đặc biệt toàn quốc.
Lý đã trốn sang Lào.
Rồi từ đó kết nối với đàn em thân tín.
Để hình thành đường dây ma túy.
Tại Nghệ An, Hà Nội.
Tuy còn trẻ nhưng rất xảo quyệt.
và tinh khôn.
Mũi của tôi.
Đã trực tiếp đã vào đến Nghệ An.
Để nắm thông tin.
Di biến động của đối tượng.
Và trực tiếp là theo dõi đối tượng.
Từ Nghệ An.
Sau khi mà nhận được cái thông tin là.
Đối tượng sẽ vận chuyển một số lượng lớn ma túy.
Bằng ba ô tô.
Bằng hai xe ô tô là chở hàng.
Và một cái xe ô tô dẫn đường cảnh giới.
Chúng trang bị cho các xe này đều có bộ đàm.
Để cảnh báo trên đường.
Nếu qua các chốt chặn.
Thì tổ công tác.
Do tôi trực tiếp.
Đã theo các đối tượng từ Nghệ An.
Khi xác định trên.
Các đối tượng đi những phương tiện nào.
4 giờ chiều ngày 26 tháng 3.
Các đối tượng vừa đến kho hàng của Lý.
Tại một trung cư.
Trên đường Trần Duy Hưng, quận Cầu Giấy.
Thì đã bất ngờ.
Bị lực lượng công an mật phục tại đó.
ập vào bắt giữ.
Tang vật thu giữ được là 31.
Cơ quan điều tra đã khai thác được.
Nhiều thông tin từ các đối tượng đàn em.
Của Nguyễn Nhự Lý.
Biệt danh là Chen và Mèo.
Đồng thời có mối quan hệ mật thiết.
Với bà trùm Hương Mầu tại Hà Nội.
Từ đây, thông tin về kẻ.
Đã từng bắt tay với Hương Mầu.
Thực hiện phi vụ giao dịch.
Từ 5 đến 7 kg ma túy.
mà Công an Hà Nội đã nắm được trước đó.
Chính là Nguyễn Nhự Lý.
Khi mà đối tượng mèo này.
Bị bắt tại Hà Nội.
tức là chân rết của đối tượng mèo bị bắt tại hà nội
Thì đối tượng này có cầu cứu đến đàn chị.
Đối tượng Hương. Thì sau khi được đối tượng Mèo.
Thì đối tượng Hương có cử đàn em của mình.
Vận dụng các mối quan hệ xã hội.
Và gửi nhờ đối tượng mèo này.
Sang bên khu chung cư 87 Lĩnh Nam.
Để tránh sự truy đuổi của công an.
Đồng thời đối tượng Hương này.
Cũng cử luôn người là tiếp tế.
Tiếp tế cho đối tượng Mèo này.
Và nắm bắt thông tin là xem quá trình đấu tranh của công an.
Công an có sở gì không, có.
có phát hiện được đối tượng mèo hay không
Hay chỉ là đối tượng chân rết.
Thế nhưng toàn bộ hành vi này của chúng.

với bà chồng hương mầu
Qua mắt được cơ quan công an.
Ban chuyên án.
Đã lên phương án giám sát kỹ.
Tại ba địa điểm.
Tại chung cư Mipec Gia Lâm.
Tại kho ma túy số 96 Đức Giang.
Và mũi 3.
Tại số 87 Lĩnh Nam.
Là nơi Nguyễn Nhự Lý đang lẩn trốn.
Đây chính là thời điểm vàng.
Để ban chuyên án thực hiện bước đột phá. Sau khi chúng ta xác định được tất cả cái địa điểm thì cái khâu quan trọng nhất là phải khâu bí mật. Đây là một cái khâu rất quan trọng. Và trong cái việc thứ hai là chúng ta phải bắt.
Chọn được cái thời cơ để bắt đồng loạt. Cái thứ ba là chúng ta phải xác định được là có cái ma túy ở trong các cái điểm này. Bởi vì nếu như.
cái khâu quan trọng nhất là phải khâu bí mật

và trong cái việc thứ hai là
Nhưng tại cái thời điểm này, tại vị trí 96 Đức Giang ấy, thì đi ra đi.
Vào là các đối tượng đều khóa.
chọn được cái thời cơ để bắt đồng loạt